Tiếp xúc và đeo khẩu trang. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, nhiều trường chủ động đặt mua kit xét nghiệm nhanh hoặc phối hợp với các trạm y tế địa phương để sử dụng khi có học sinh, giáo viên nghi nhiễm.
Các trường khuyến khích phụ huynh tự xét nghiệm cho con tại nhà trước khi học trực tiếp.
Bà Văn Thùy Dương, Phó Hiệu trưởng trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Trường thường xuyên phối hợp, cập nhật thông tin, tình hình sức khỏe của học sinh thông qua phụ huynh và giáo viên chủ nhiệm các lớp.
Trường yêu cầu phụ huynh tự test nhanh SARS-CoV-2 cho con tại nhà từ 1 đến 2 lần một tuần trước khi trở lại trường để đảm bảo an toàn và hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Khi phát hiện F0, trường nhanh chóng khoanh vùng, yêu cầu F1 tự cách ly tại nhà theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế và thực hiện test nhanh âm tính trước khi trở lại trường học.
Với học sinh không may mắc COVID-19, trường phối hợp với gia đình theo dõi sức khỏe và bố trí cách thức học phù hợp cho các em, bà Dương nói.
Quan điểm của trường sẽ không đóng cửa toàn bộ khi có F0 mà thay vào đó là khoanh vùng diện hẹp, từng lớp, từng tầng và từng tòa nhà học.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày mùng 7 tháng 2, học sinh khối lớp 7 đến 12 trở lại trường học trực tiếp.
Ngoài các biện pháp đo thân nhiệt, khai báo y tế trước khi đến trường, không tụ tập và hạn chế hoạt động tập trung.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm không yêu cầu học sinh làm xét nghiệm SARS-CoV-2 trước khi đến trường.
Dù vậy, một số trường đưa ra cách làm riêng, phối hợp với gia đình tự test nhanh tại nhà vào chủ nhật hàng tuần.
Để đảm bảo an toàn cho chính học sinh và các bạn khi đi học.
Việc làm này cũng nhận được sự đồng tình từ hầu hết các phụ huynh trong bối cảnh dịch bệnh còn phức tạp như hiện nay.
Trong khi đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Tuyên Quang yêu cầu 100% giáo viên khi trở lại trường sau kỳ nghỉ Tết phải xét nghiệm SARS-CoV-2.
Còn với học sinh các cấp học, nhà trường phối hợp với Sở Y tế tổ chức test theo đăng ký của gia đình hoặc gia đình tự test rồi thông báo kết quả đến giáo viên chủ nhiệm lớp.
Tại Thái Bình, một trường tiểu học trên địa bàn huyện Vũ Thư yêu cầu học sinh test COVID-19 trước khi trở lại trường.
Sau đó test nhanh định kỳ một lần một tuần để đảm bảo an toàn cho học sinh và giáo viên.
Theo đó, chi phí test nhanh được chi trả bởi quỹ ủng hộ do phụ huynh tự nguyện đóng góp.
Tương tự tại Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Bình Dương, Sở Giáo dục Đào tạo cũng yêu cầu xét nghiệm cho 100% giáo viên, học sinh trước khi đến lớp hàng tuần.
Việc các địa phương yêu cầu test trước khi trở lại trường khiến không ít phụ huynh phản đối và tranh cãi về sự cần thiết của quy định này.
Trao đổi về tình trạng nhiều nơi bắt buộc 100% học sinh phải xét nghiệm COVID-19 mới được đến trường.
Ông Nguyễn Nho Huy, Phó Vụ trưởng Vụ Giáo dục Thể chất khẳng định.
Bộ Giáo dục Đào tạo và Bộ Y tế không có quy định về việc này.
Đại diện Bộ Giáo dục Đào tạo khẳng định, Bộ không quy định bắt buộc 100% giáo viên, học sinh, sinh viên trước khi mở cửa trường.
Việc xét nghiệm bắt buộc chỉ thực hiện khi phát hiện các trường hợp nghi nhiễm.
Việc xét nghiệm hay không tùy thuộc vào quyết định của địa phương, nhưng cần lưu ý đến sự đồng thuận của phụ huynh.
Để tránh lãng phí và khó khăn trong việc học sinh trở lại trường.
Việc cần thiết hiện nay là chuẩn bị đủ trang thiết bị y tế để phòng dịch.
Trong đó kit xét nghiệm để sử dụng khi giáo viên, học sinh xuất hiện.
Biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ.
Khi xây dựng phương án xử trí, địa phương cần phải tính toán cho cả trường hợp.
Có nhiều học sinh bị lây nhiễm để không lúng túng, thụ động.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng.
Yêu cầu test nhanh cho trẻ trước khi trở lại trường học là không cần thiết.
Bộ Y tế quy định chỉ xét nghiệm COVID-19 với những người đi hoặc đến từ địa bàn cấp 4, vùng phong tỏa.
Trường hợp nghi ngờ cần chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn cấp 3.
Người đã tiêm đủ liều vaccine và F0 khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi được yêu cầu điều tra dịch tễ.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho rằng việc tiêm phủ vaccine phòng COVID-19.
Kiên trì thực hiện tốt thông điệp 5K, phối hợp chặt chẽ giữa phụ huynh với nhà trường.
Giữa ngành giáo dục và y tế trên cơ sở các phương án cụ thể của từng nhà trường được xây dựng.
Mới là giải pháp bền vững, có thể đảm bảo an toàn cho học sinh khi trở lại trường.
Mặc dù các thống kê gần đây cho thấy tỷ lệ trẻ em mắc COVID-19 không nhiều.
Nhưng trước bối cảnh kế hoạch tiêm vaccine cho độ tuổi phải quay trở lại trường học chưa được triển khai.
Phụ huynh cần biết các biện pháp để phòng ngừa dịch bệnh cho trẻ, thích ứng an toàn trong đại dịch.
Thạc sĩ bác sĩ Kiều Xuân Thi, Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh cơ sở 3 chia sẻ.
Làm gì để phòng ngừa lây nhiễm COVID-19 cho trẻ khi đi học trở lại là quan tâm hàng đầu của phụ huynh.
Nhiều cha mẹ lo ngại nguy cơ lây nhiễm sẽ diễn ra vì ở lứa tuổi học sinh.
Các em chưa ý thức đầy đủ những nguyên tắc bảo vệ bản thân.
Đối với trẻ mầm non, phụ huynh cần đeo khẩu trang cho bản thân và cho trẻ khi đưa con đến trường.
Từ trường về nhà hoặc khi tham gia giao thông công cộng.
Học sinh tiểu học, trung học cần đeo khẩu trang khi đến trường.
Trong lớp học, khuyến khích, khi ra về và khi cần thiết.
Việc đeo khẩu trang đặc biệt được chú ý ở những nơi khó duy trì khoảng cách như trên xe buýt, tàu điện.
Chuẩn bị nhiều khẩu trang sạch dự phòng, phụ huynh nên hướng dẫn cho trẻ.
Cho khẩu trang vào túi sạch, có kéo khóa khi con không sử dụng.
Hoặc làm ký hiệu dán nhãn trên khẩu trang của trẻ để không bị nhầm lẫn khẩu trang của trẻ khác.
Cha mẹ hướng dẫn trẻ thực hành đúng cách đeo và tháo khẩu trang, tránh chạm vào các phần vải bên ngoài.
Nhắc con nên rửa tay sạch trước và sau khi chạm vào khẩu trang.
Không chia sẻ, dùng chung, trao đổi khẩu trang với người khác.
Nói với con về tầm quan trọng của việc đeo khẩu trang.
Lưu ý không đeo khẩu trang cho trẻ dưới 2 tuổi, trẻ có vấn đề về hô hấp.
Nhà trường cần khử khuẩn bề mặt tiếp xúc trước và sau khi học sinh đến, về.
Đảm bảo phòng học đủ thoáng mát, tốt nhất là không khí tự nhiên.
Bổ sung kiến thức cơ bản về dịch bệnh và nâng cao ý thức của học sinh.
Việc làm sạch và khử trùng các bề mặt tiếp xúc có thể giúp giảm nguy cơ lây bệnh.
Chú ý các nơi thường xuyên chạm tay vào như nắm tay cửa, mặt bàn, vòi nước, tay vịn cầu thang.
Hiện Bộ Y tế đã phê duyệt vaccine Comirnaty của Pfizer-BioNTech và Spikevax của Moderna.
Tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, tức từ lớp 7 đến lớp 12.
Các nghiên cứu cho thấy vaccine Pfizer-BioNTech có hiệu quả 100.
Trong việc ngăn ngừa COVID-19 ở trẻ em từ 12 đến 15 tuổi.
Hiệu quả 91% trong việc ngăn ngừa bệnh nặng ở người từ 16 tuổi trở lên.
Tiêm vaccine COVID-19 có thể giúp trẻ an toàn hơn khi đến trường và tham gia các hoạt động vui chơi.
Nhắc nhở trẻ về việc hạn chế tụ tập, có thể tạo lối đi một chiều tại hành lang trường học.
Sử dụng thêm không gian ngoài trời để trẻ giải lao, ăn uống, không nên sử dụng điều hòa, mở cửa sổ, bật quạt.
Giảm số lượng trẻ em đi xe buýt, giữ phòng học thông thoáng, sắp xếp bàn cùng quay mặt về một hướng.
Sử dụng các vách ngăn mica chắn giữa bàn ăn hoặc nơi có tiếp xúc gần.
Có thể chia học sinh thành các nhóm nhỏ và giảm sự tương tác giữa các nhóm nếu không cần thiết.
Kiên nhẫn hướng dẫn trẻ mầm non rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn trước khi đến trường.
Sau khi từ trường về nhà, khi thấy tay bẩn và khi cần thiết.
Trẻ lớn cần thường xuyên rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn trước khi đến trường.
Sau khi ra chơi, nghỉ giữa giờ, khi từ trường về nhà, khi thấy tay bẩn và khi cần thiết.
Che miệng và mũi bằng khăn giấy hoặc khuỷu tay khi ho, hắt hơi.
Không được khạc nhổ, vứt rác hoặc khẩu trang bừa bãi.
Không dùng chung đồ dùng cá nhân như cốc, bình nước, khăn mặt.
Không đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Theo bác sĩ Thi, phụ huynh cần bổ sung đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Và duy trì tập luyện thể dục nhẹ nhàng cho trẻ để nâng cao đề kháng.
Chế độ ăn đầy đủ vitamin C, chất xơ, đạm và bổ sung nước đầy đủ.
Ăn uống đúng giờ, ngủ đủ giấc và duy trì các thói quen vệ sinh đúng cách khi ở trường và về nhà.
Đảm bảo sức khỏe để trẻ học tập đạt hiệu quả tốt nhất trong thời kỳ bình thường mới.
Trường hợp trẻ ăn uống tại trường, ban giám hiệu cần đảm bảo việc mang khẩu trang liên tục.
Với nhân viên phục vụ bếp ăn, trừ thời gian ăn uống.
Vệ sinh tay thường xuyên trước và sau khi làm việc.
Đảm bảo không gian thoáng mát và khoảng cách giữa các trẻ trong giờ ăn.
Bác sĩ Thi khuyến cáo. Không đưa trẻ đến trường nếu cha mẹ đang trong thời gian cách ly tại nhà.
Hoặc đang có các biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Đo nhiệt độ và theo dõi tình trạng sức khỏe của trẻ tại nhà.
Nếu có biểu hiện ho, sốt, khó thở thì chủ động cho trẻ nghỉ học và thông báo cho nhà trường, cơ sở y tế.
Thưa quý vị, việc cho học sinh đi học trở lại trong thời điểm này là cần thiết.
Nhưng cũng không tránh khỏi những rủi ro phát sinh.
Cách tốt nhất để bảo vệ các em và gia đình là thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch của Bộ Y tế đã khuyến cáo.
Đồng thời, phụ huynh cũng cần dạy con chủ động bảo vệ bản thân bằng thói quen đeo khẩu trang.
Tránh tụ tập vui chơi, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Thưa quý vị, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức về vấn đề tiêm chủng cho trẻ trong thời gian tới.
Nếu đây là tin tức bạn quan tâm thì đừng quên ấn like.
xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào những chương trình tiếp theo
Gặp lại quý vị vào những chương trình tiếp theo.